Thưa quý vị, một đợt không khí lạnh mới đang di chuyển về phía nước ta.
Trong đêm nay, vùng mưa rông của không khí lạnh sẽ mở rộng ra toàn miền Bắc.
Không chỉ có Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh mà một dọc các tỉnh từ Bắc Giang, Thái Nguyên, Phú Thọ, Hòa Bình.
Mở rộng xuống khu vực đồng bằng và các tỉnh ven biển phía đông đều là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 40 đến 70 mm, có nơi mưa to trên 100 mm.
Mưa và gió đông bắc sẽ làm cho nền nhiệt sáng ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc giảm xuống chỉ còn từ 19 đến 22 độ, trời rét nhẹ.
Vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ giảm còn từ 22 cho đến 24 độ, trời lạnh.
Còn trong ngày mai, mức nhiệt toàn miền Bắc cũng thấp, chỉ từ 25 cho đến 28 độ.
Các đợt không khí lạnh đầu mùa cường độ thường không mạnh.
Ảnh hưởng của nó đến miền Trung chủ yếu là các tỉnh thành phía Bắc như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Dự báo khoảng gần sáng và ngày mai, dưới tác động của.
Khối không khí lạnh, ở ba tỉnh phía Bắc của miền Trung trời cũng chuyển mây nhiều, có mưa rải rác.
Riêng tại Thanh Hóa và khu vực phía Tây của Nghệ An là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt khu vực này trong khoảng từ 31 cho đến 32 độ.
Trong khi đó với các tỉnh thành còn lại của miền Trung, ngày mai trời vẫn nắng giáo.
Nhiệt độ tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao là từ 33 cho đến 35 độ.
Mưa cũng có xu hướng gia tăng hơn ở các tỉnh phía Nam.
Nguyên nhân là do một vùng xoáy thấp trên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Đang di chuyển về phía tây.
Dưới tác động của vùng xoáy thấp này, trong đêm nay và ngày mai.
Gió mùa Tây Nam sẽ mạnh dần lên, duy trì mưa rào và rông trên diện rộng ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đêm nay, diện mưa ở Tây Nguyên là giải rác nhưng tại Nam Bộ thì sẽ có mưa rông ở nhiều nơi.
Tuy nhiên, thời điểm mưa nhiều và lượng lớn nhất vẫn là khoảng thời gian chiều và tối mai.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày mai ở các tỉnh phía Nam đều không cao.
Ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là từ 30 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên.
Nhiệt độ từ 28 cho đến 30 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 4.
Nhiệt độ là từ 25 cho đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ là từ 24 cho đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.